Thực hiện thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Cộng hòa Pháp.
Kỳ họp lần thứ 8 đối thoại cấp cao thường niên về kinh tế Việt Pháp đã được tiến hành vào ngày 17 tháng 5 năm 2000.
Tại Cộng hòa Pháp do Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Trần Quốc Phương.
Và Bộ trưởng Ngoại thương, thu hút nước ngoài, Pháp ngữ và người Pháp ở nước ngoài Frank Riester đồng chủ trì.
Đoàn Việt Nam tham dự kỳ họp lần này có đại sứ Việt Nam tại Pháp Đinh Toàn Thắng.
Các đại diện của Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, thành phố Hà Nội và tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu khai mạc đối thoại cấp cao thường niên về kinh tế Việt Pháp, Bộ trưởng Franck Riester mong muốn.
Quan hệ kinh tế sẽ được tăng cường hơn nữa để tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai nước.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế có vai trò rất quan trọng để cùng giải quyết những vấn đề này.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Trần Quốc Phương.
Đề cao những bước phát triển quan trọng trong hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư Việt Nam Pháp thời gian qua.
Dù tình hình kinh tế thế giới có nhiều chuyển biến sâu sắc.
Qua phiên họp lần thứ 8 này thì chúng tôi đã đạt được cái sự đồng thuận cao về các cái lĩnh vực trọng tâm trong thời gian tới.
Mà hai phía sẽ cùng hợp tác để cùng nhau thúc đẩy mối quan hệ cũng như là đẩy nhanh tiến độ các cái hoạt động.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, đoàn Việt Nam đã có buổi họp thường niên với cơ quan.
Phát triển Pháp AFD. Hai bên trao đổi về các dự án, nhất là các dự án hạ tầng cơ sở sử dụng vốn vay của AFD.
Phía Pháp mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện hơn nữa để các dự án AFD sớm được triển khai.
Còn phía Việt Nam mong muốn AFD phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư thu hút thêm sự hỗ trợ cho các dự án đang có khó khăn về nguồn lực.
Nhất là các khoản viện trợ không hoàn lại của EU, đồng thời đề nghị đẩy nhanh thủ tục nhận diện các dự án mới.
Được hai bên lựa chọn trong thời gian qua.